Từ một vụ việc cụ thể trên không gian mạng, nơi không gian ảo nhưng là tương tác và để lại hậu quả thực tế.
Không ít những bình luận phê phán và chê bai lý luận chủ nghĩa Mác Lênin.
Từ đó đưa ra những quy chụp hay cố tình xuyên tạc và cho rằng học thuyết Mác Lê không có giá trị phù hợp với nước ta.
Thậm chí là hướng lái sang đả phá con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Đặc biệt, từ sau sự sụp đổ của Liên Xô cũ.
Nơi được coi là cái nôi và thành trì của chủ nghĩa xã hội.
Mặc dù năm 1991 cái mô hình chủ nghĩa xã hội hiện thực Liên Xô và Đông Âu sụp đổ.
Và những cái kẻ thù tư tưởng chúng ta là đồng nhất cái sự sụp đổ của chủ nghĩa xã hội Liên Xô với lại chủ nghĩa xã hội, với lại chủ nghĩa Mác Lênin chẳng hạn.
Thì đây là quan điểm, là cái cách lập luận sai lầm phi logic.
Bởi vì sao?
Bởi vì đây là sự sụp đổ của một mô hình xã hội chủ nghĩa cụ thể.
Mà đây là cái mô hình chủ nghĩa xã hội sai lầm, giáo điều và nó không đúng.
Chứ không phải là sự sụp đổ của chủ nghĩa xã hội nói chung.
Hay là sự sụp đổ của lý luận chủ nghĩa Mác Lênin về chủ nghĩa xã hội.
Đây chỉ là một trong những luận cứ được các đối tượng chống phá đưa ra để phủ định giá trị của chủ nghĩa Mark Lenin.
Và các đối tượng này tìm mọi cách để xuyên tạc, hướng lái và đấu tranh trên mặt trận tư tưởng.
Nhằm đả phá giá trị của chủ nghĩa Mark Lenin.
Từ đó phủ định nền tảng tư tưởng của Đảng ta và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Trong cái cuộc đấu tranh phản bác lại các quan điểm sai trái thù địch.
Thì cùng với việc đấu tranh chống lại những quan điểm này.
Chúng ta một mặt phải khẳng định và tuyên truyền những giá trị bền vững của chủ nghĩa Mác Lênin.
Chúng ta có thể khẳng định rằng mặc dù thực tiễn đã đổi thay kể từ năm
Mà cái năm mà ra đời của chủ nghĩa Marx cho tới nay đã gần 172 năm.
Nhưng có thể khẳng định rằng chủ nghĩa Mác Lênin vẫn có những giá trị bền vững.
Và luôn luôn được những người Marxist chân chính bổ sung, vận dụng, phát triển sáng tạo.
Trong điều kiện thực tiễn của mỗi nước.
Sau này Bác Hồ và Đảng Cộng sản Việt Nam đã phát triển rất nhiều những luận điểm.
Của chủ nghĩa Mác Lênin vào cái điều kiện thực tiễn của Việt Nam.
Mục tiêu và cái chiến lược thì có lẽ không có gì mới.
Vẫn là phủ nhận.
Giá trị tư tưởng, cách mạng khoa học của chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, sẽ phê phán đường lối của Đảng.
Tuy nhiên cái thủ đoạn thì nó sẽ tinh vi hơn.
Chúng ta phải tổ chức cái thế trận của chúng ta.
Phải coi đây là một cái mặt trận rất cam go quyết liệt.
phải tổ chức thế trận hết sức chặt chẽ

Cái vũ khí tư tưởng chúng ta là vũ khí lý luận. Thì những vấn đề gì mà hiện nay.
Còn đang có những cái nhận thức chưa thống nhất.
Nhận thức chưa đầy đủ.
Thì chúng ta cần phải sớm có cái nghiên cứu tổng kết.
Để xác lập nhận thức của tính chất thống nhất, chính thống.
Từ trên xuống dưới, từ trong ra ngoài.
Với mọi tầng lớp.
tất nhiên là những cấp độ và những cấp độ khác nhau

Lịch sử tiến bộ của nhân loại nói chung.
Lịch sử cách mạng Việt Nam khẳng định rõ.
Trung thành với chủ nghĩa Mark Lenin.
Cách mạng Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Trong gần 90 năm qua.
Đã đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Góp phần quan trọng làm sáng tỏ hơn.
Những nguyên lý cơ bản của chủ nghĩa Mark Lenin.
Từng bước khẳng định.
Đây không phải là những vấn đề học thuật đơn thuần.
Mà là những quy luật chung nhất về tự nhiên.
Xã hội và tư duy.
Là quy luật chung nhất và tổng thể nhất.
Cho sự phát triển của thời đại.
Là phương hướng căn bản của sứ mệnh lịch sử.
Cũng như việc thực hiện sứ mệnh lịch sử.
Của giai cấp công nhân.
Và với những giá trị đó.
Đảng ta luôn kiên định.
Những nguyên lý cơ bản của chủ nghĩa Mark Lenin.
Làm vũ khí tư tưởng sắc bén.
Trong nhận thức và phát triển đất nước.
Tiếp theo là phần điểm lại.
Những hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
Nhân dịp Tết Canh Tý 2020.
Chiều ngày 21 tháng 1.
Tại Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Đã đến thăm và kiểm tra công tác ứng trực.
Và chúc Tết cán bộ chiến sĩ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Mai Tiến Dũng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng.
Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Lực lượng cảnh sát cơ động.
Đều thể hiện bản lĩnh chính trị vững vàng.
Lòng trung thành tuyệt đối với Đảng.
với Tổ quốc và nhân dân.
Nhiều đồng chí đã anh dũng hy sinh.
Bỏ lại một phần xương máu.
Vì sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Nhấn mạnh năm hai nghìn.
Là năm diễn ra nhiều sự kiện chính trị.
Quan trọng của đất nước.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cần chủ động phối hợp với các lực lượng.
Đơn vị nghiệp vụ.
Nắm chắc tình hình an ninh trật tự.
Chủ động phát hiện các phương thức.
Thủ đoạn của các loại tội phạm.
Để xây dựng chương trình, phương án, kế hoạch.
Tác chiến phù hợp.
Bảo đảm trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Cũng không để bị động bất ngờ.
Sáng 25 tháng 1.
Tức mùng 1 Tết Nguyên đán Canh Tý.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Cũng đã đến thăm và chúc Tết.
Các lực lượng vũ trang tại thành phố Đà Nẵng.
Cùng dự có đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng Đảng bộ, chính quyền.
Lực lượng vũ trang cùng nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã đạt được nhiều kết quả nổi bật, toàn diện.
Đồng thời yêu cầu các lực lượng vũ trang.
Luôn đề cao trách nhiệm.
Chủ động nắm tình hình.
Đồng thời giữ gìn môi trường ổn định.
Để phát triển kinh tế, thu hút đầu tư.
và nâng cao vị thế đất nước.
Nhất là trong năm hai nghìn hai mươi.
Khi Đà Nẵng được chọn là địa điểm diễn ra.
Nhiều sự kiện chính trị quan trọng của quốc gia.
Và cả khu vực.
trong những ngày nghỉ tết nguyên đán canh tí hai nghìn hai mươi
Công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an.
Tiếp tục triển khai kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ động định hướng tuyên truyền, phản bác.
Ngăn chặn thông tin xấu độc.
Bịa đặt, vu khống, kích động mất đoàn kết nội bộ.
Gây chia rẽ trong quần chúng nhân dân.
Đó là ý kiến chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị giao ban để đánh giá tình hình.
Kết quả công tác công an tháng 1 năm hai nghìn hai mươi ba.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Triển khai kế hoạch đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Các sự kiện cấp quốc gia, quốc tế.
Năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ của tiểu ban an ninh theo.
Năng, nhiệm vụ được giao, đảm bảo an ninh an toàn các hoạt động kỷ niệm.
Dịp 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
mùng ba tháng hai năm một nghìn chín trăm ba mươi
1930, mùng 3 tháng 2 năm 2020.
Các lễ hội đầu xuân.
Chiều 24 tháng 1 tức 30 Tết.
Đến thăm kiểm tra công tác ứng trực.
Và chúc Tết cán bộ chiến sĩ công an phường Cửa Nam.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị thời gian tới.
Công an phường Cửa Nam cần có kế hoạch.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn.
Các sự kiện có ý nghĩa trọng đại của đất nước.
trong năm hai nghìn hai mươi
Đặc biệt là Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm.
Tấn công chấn áp tội phạm.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý hai nghìn hai mươi.
Góp phần cùng các lực lượng.
Bảo vệ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, bình yên.
Sáng 22 tháng 1.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến thăm trường giáo dưỡng số 3.
Của Bộ Công an.
Ghi nhận đánh giá cao những nỗ lực.
Của thầy và trò trường giáo dưỡng số 3.
Đồng chí Thứ trưởng cũng khẳng định.
Sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an.
Trong việc tạo những điều kiện tốt nhất.
Để nâng cao chất lượng dạy và học.
Cũng như điều kiện ăn ở, sinh hoạt.
Của cán bộ và học sinh của trường.
Cùng ngày, đến thăm và chúc Tết cán bộ.
Chiến sĩ công an huyện Hòa Vang.
Và công an xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu các đơn vị.
Bám sát chỉ đạo của Bộ Công an.
Tập trung đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông để giúp người dân vui xuân đón Tết.
Chủ động phòng ngừa.
Không để phát sinh những tình huống phức tạp.
Về an ninh trật tự.
Sáng 23 tháng 1 tức 29 Tết.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm chúc Tết.
Và kiểm tra công tác ứng trực.
Tại ban bảo vệ dân phố phường Kim Mã, quận Ba Đình.
Và công an xã Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì.
Thành phố Hà Nội.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, biểu dương.
Và chúc mừng những thành tích chiến công.
Của lực lượng bảo vệ dân phố phường Kim Mã.
đã đạt được trong năm hai nghìn mười chín
Và những năm trước đây.
Đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ công an xã Ngọc Hồi.
Huyện Thanh Trì.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu công an xã.
Triển khai các phương án bảo đảm an toàn Tết Nguyên đán Canh Tý.
Thực hiện nghiêm chế độ trực ban.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, khắc phục khó khăn.
Thực hiện tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Ngay tại cơ sở, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Sáng 21 tháng 1.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
đã dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an.
Đến thăm động viên gia đình Thượng úy Nguyễn Phạm Thành Nhân.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định.
Sự hy sinh của Thượng úy Nguyễn Phạm Thành Nhân.
Không chỉ là mất mát của gia đình.
Mà còn là sự mất mát của Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Nói riêng, lực lượng công an nhân dân nói chung.
Tấm gương hy sinh của Thượng úy Nguyễn Phạm Thành Nhân.
Trong khi làm nhiệm vụ.
Đáng được trân trọng và biểu dương.
Đồng thời đề nghị công an địa phương quan tâm.
Chăm lo tốt chế độ chính sách đối với gia đình đồng chí.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho biết.
Theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an.
Sau 4 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Cả nước xảy ra 105 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 83 người.
Bị thương 65 người.
So với cùng kỳ.
Tức từ ngày 29 đến ngày mùng 2 Tết.
của tết nguyên đán hai nghìn mười chín
Tai nạn giao thông giảm 14 vụ.
Tương đương giảm mười một.
Tăng 8 người chết và giảm 35 người bị thương.
Riêng trong ngày hôm nay.
Tính từ 10.
mười giờ sáng ngày hai mươi năm tháng một
Đến 10 giờ sáng ngày 26 tháng 1.
Toàn quốc xảy ra 27 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 21 người.
Bị thương 18 người.
So với cùng kỳ năm trước.
Số vụ tai nạn giao thông không đổi.
Tăng 2 người chết.
Giảm 5 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 26 vụ.
Làm chết 20 người.
bị thương 18 người.
Đường thủy xảy ra một vụ.
Làm chết một người.
Đường sắt không xảy ra tai nạn giao thông.
cũng trong ngày hai mươi sáu tháng một
Cảnh sát giao thông các địa phương trên đường bộ.
Đã kiểm tra xử lý 2.341 trường hợp vi phạm.
Phạt trên 2 tỷ đồng.
Tạm giữ 21 xe ô tô.

Tước 336 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó 35 địa phương báo cáo kết quả.
Xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Đã xử lý 92 trường hợp.
Riêng cảnh sát giao thông Hà Nội xử lý 19 trường hợp.
Và Đắk Lắc 46 trường hợp.
Còn đường thủy đã kiểm tra xử lý

Phạt tiền 232 triệu đồng.
Mặc dù số.
Ca cấp cứu bệnh nhân bị tai nạn giao thông.
Vẫn chiếm tỷ lệ khá cao trong tổng số ca cấp cứu.
Song một điều đáng ghi nhận.
Là từ khi Nghị định 100 có hiệu lực.
Thì số ca tai nạn giao thông nhập viện do bia rượu.
Đã giảm mạnh.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Tại Bệnh viện Việt Đức, Hà Nội.
Theo thống kê của khoa cấp cứu Bệnh viện Việt Đức.
Tính từ 28 Tết đến mùng 2 Tết.
Tổng số bệnh nhân cấp cứu là 464 người.
Bệnh nhân bị tai nạn giao thông là 221 người.
Vẫn chiếm tỷ lệ khá cao.
Hơn một nửa số ca cấp cứu.
Tỷ lệ tai nạn giao thông vào trong cấp cứu.
Khá là cao, khoảng chiếm từ 40 đến 50%.
Thì bao gồm tất cả tổn thương.
Từ nhẹ cho đến nặng.
Ví dụ như là hoặc tổn thương nhiều tạng khác nhau.
Gãy chân, gãy tay.
Hay là tổn thương bụng.
Chấn thương bụng rồi chấn thương ngực kín.
Hoặc là những chấn thương sọ não.
Thì rất nhiều có thể bệnh nhân vào một tạo tổn thương.
Hoặc là đa tạng, tổn thương.
Tuy tỷ lệ tai nạn giao thông.
Vào cấp cứu vẫn cao.
Song một điều đáng mừng là bệnh nhân bị tai nạn.
Do sử dụng nồng độ cồn đã giảm rất nhiều.
Chỉ trong 3 ngày Tết.
Chỉ có 16 bệnh nhân trong tổng số.

So với cùng kỳ năm ngoái giảm khoảng 8.
Có nghị định 100 rồi.
Thì chúng tôi rất là mừng.
Bởi vì sao là cấm tuyệt đối.
Trường hợp mà dùng.
Sử dụng cồn rồi.
Mà còn điều khiển giao thông từ xe đạp đến ô tô.
Cho nên là tôi hy vọng.
Sẽ duy trì được cái nghị định này.
Một cách lâu dài, bền vững.
Để làm sao mà cái lượng bệnh nhân.
Có tai nạn giao thông và nồng độ cồn vào đây.
Giảm đi sẽ giúp cho ngành y tế nói chung.
Bệnh viện của tôi rất là nhiều.
Trong vấn đề xử trí bệnh nhân cấp cứu.
Tuy có tín hiệu mừng.
Song nhìn những ca chấn thương của bệnh nhân.
Cho thấy tai nạn giao thông luôn phức tạp và khó lường.
Chính vì vậy, hơn lúc nào hết.
Mỗi người dân khi tham gia giao thông.
Cần nghiêm túc chấp hành luật giao thông.
Có như vậy mới có thể kéo giảm.
Và ngăn chặn tai nạn giao thông xảy ra.
Một tụ điểm đánh bạc với hàng chục đối tượng tham gia.
Vừa bị công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Triệt xóa, thu giữ số tiền trên 100 triệu đồng.
Mặc dù trong những ngày nghỉ Tết.
Nhưng cùng với công an toàn tỉnh.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã Tân Uyên.
Đã tích cực bám sát địa bàn, nắm tình hình cơ sở.
Qua đó vào khoảng 14 h 30 phút.
Ngày 25 tháng 1, tổ công tác đã tiến hành.
Kiểm tra bắt quả tang một tụ điểm.
Tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tạm giữ 27 đối tượng có liên quan.
Thu giữ số tiền 135 triệu đồng.
Xe máy cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện công an thị xã Tân Uyên đang tiếp tục điều tra.
Và truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo.
Ngày Tết của quân và dân Trường Sa.
Trên đảo cũng vui tươi như ở đất liền.
Trung Quốc cảnh báo.
Virus corona lây lan ngày càng mạnh.
Liên quan đến thông tin đang lan truyền.
Trên mạng xã hội về việc.
Một trong hai ca bệnh nhiễm virus corona.
Đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.
tp hcm đã tử vong.
Giám đốc bệnh viện Chợ Rẫy khẳng định.
Thông tin trên là đồn đoán thất thiệt.
Và cũng khẳng định tại đây không có thêm ca nghi nhiễm mới.
Theo đó, vào sáng nay ngày 26 tháng 1.
Cả hai cha con bệnh nhân quốc tịch.
đã bị nhiễm virus corona
Được tiếp tục theo dõi tại khoa bệnh nhiệt đới.
Hiện người con sinh Hiệu đã ổn.
Hết sốt, ăn uống đi lại sinh hoạt bình thường.
Bệnh nhân là người cha.
Vào tối ngày 25 tháng 1 không có biểu hiện sốt.
Sinh hiệu tương đối ổn định.
Được hỗ trợ thở oxy qua canula mũi.
Và đang chờ kết quả xét nghiệm.
Ngoài ra thì trên một số phương tiện truyền thông.
Đã đưa tin tại bệnh viện Chợ Rẫy vào ngày 25 tháng 1.
Tiếp nhận thêm 2 ca.
Nghi nhiễm quốc tịch Úc được chuyển đến từ Đồng Nai.
Cả hai ca bệnh nhân.
Đã được cách ly, theo dõi tại khoa bệnh nhiệt đới.
Lãnh đạo bệnh viện một lần nữa khẳng định.
Đây là thông tin không chính xác.
Và trong bối cảnh virus corona.
Đang hoành hành tại thành phố Vũ Hán, Trung Quốc.
Thì hãng hàng không Vietjet Air.
Vẫn có 4 chuyến bay đưa khách đến thành phố này.
trong các ngày hai mươi bốn hai mươi năm hai mươi sáu
Và dự kiến là cả ngày mai.
hai mươi bảy tháng một
Trong số này có hai chuyến bay từ Đà Nẵng.
Và hai chuyến bay từ Cam Ranh.
theo cục hàng không việt nam

Đây là các chuyến bay được cấp phép ngoại lệ.
Nhà chức trách Trung Quốc phối hợp với Việt Nam.
Cấp phép bay để đưa các hành khách Trung Quốc về nước.
Đại diện Vietjet Air cũng khẳng định.
Hãng tuân thủ nghiêm các quy định.
Của Cục Hàng không và Bộ Y tế.
Các máy bay đều được xịt khử trùng theo tiêu chuẩn quốc tế.
Toàn bộ tổ bay đeo khẩu trang khi tác nghiệp.
Hành khách được phát khẩu trang miễn phí.
Nhằm kiểm soát tình hình lây lan virus corona.
Cục Hàng không Việt Nam đã hủy.
Toàn bộ các phép bay đã cấp.
Và không cấp phép bay mới cho các hãng hàng không Việt Nam.
Và nước ngoài khai thác các chuyến bay.
Thường lệ và không thường lệ.
Giữa các điểm tại Việt Nam và thành phố Vũ Hán.
Tỉnh Hồ Bắc của Trung Quốc.
Thưa quý vị.
Bên cạnh việc thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Không để bị động bất ngờ.
Thì người lính đảo vẫn đón Tết rộn ràng vui tươi như ở đất liền.
Bên cạnh những người đồng chí đồng đội.
Và cả người dân sinh sống trên đảo.
mời quý vị cùng đến với các hãng hàng không việt nam
Với không khí đón xuân của quân và dân trên đảo Song Tử Tây.
Thuộc quần đảo Trường Sa.
Qua phóng sự sau đây.
Lễ chào cờ sáng mùng 1 Tết.
Được thực hiện nghiêm trang.
Dưới cột mốc chủ quyền và lá cờ Tổ quốc.
Mỗi cán bộ chiến sĩ.
Đều cảm thấy tự hào.
Nguyện vững chắc tay súng.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo quê hương.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của quý vị để nhận thêm nhiều video mới nhé
cảm ơn quý vị và các quý vị đã theo dõi